Đáng báo động. Đây là điều mà bất kỳ cư dân nào đang sống và làm việc tại Hà Nội cũng có thể dễ dàng cảm nhận được.
Đặc biệt, trên những con đường có mật độ giao thông dày đặc như thế này.
Dù đây cũng là tuyến đường ven đô, vốn có rất nhiều cây xanh.
Nhưng khói bụi vẫn khiến không ít người như anh Vương ở Tây Mỗ, Hà Nội cảm thấy ngột ngạt.
Vấn đề về nạn giao thông này thì mình và môi trường ấy, mình thấy hiện tại mình sinh sống ở đây.
Thì mình thấy là rất là khói bụi và ô nhiễm.
Tuy là cây xanh nhiều nhưng mà lượng vì do lượng giao thông tham gia là có thể là rất là đông.
Ra cây xanh nó gần như cũng không thể nào là đào thải được cái lượng bụi mà do phương tiện nó tham gia nó gây lên.
Những chiếc mũ bảo hiểm này chỉ cần để sát đường 3 ngày.
Bụi đã bám như để hàng năm.
Vậy người sống và thường xuyên di chuyển trên đường đang phải đối diện với lượng bụi lớn tới mức nào?
Mặt tiền nằm sát đường, có tới hai cửa lớn.
Tuy nhiên, gia đình ông Phú chấp nhận sinh hoạt trong ánh điện.
Vì sợ hãi khói bụi mà ánh sáng từ đường mang lại.
Mà những bữa cơm trong ánh sáng tự nhiên trở thành ước mơ hiếm hoi với gia đình ông Phú.
Ngay cả vào thời điểm giữa trưa.
Đóng cửa suốt đi, không mở được vì nó quá bụi.
Nó như thế mà thì cũng không thể dám mở cửa được.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của các cháu nữa.
Thường xuyên là tắc đường, một ngày ít nhất phải tắc 4 lần.
Cuộc sống cũng vì thế mà đầy bất tiện.
Chưa nói tới những bệnh về hô hấp xuất hiện thường xuyên ở cả trẻ em và người lớn.
Theo các chuyên gia về môi trường.
Ô nhiễm không khí tại Hà Nội hiện nay phần lớn do giao thông.
Khi những con đường trong thành phố ngày càng có nhiều phương tiện lưu chuyển hơn trước.
Cũng là lúc không khí ô nhiễm tới mức ngột ngạt.
Bởi một lượng bụi khổng lồ và khói độc mà chúng mang lại.
Đứng về mặt trung bình thì không khí Hà Nội ô nhiễm hơn không khí ở Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Thế như vậy khẳng định với nhau là không khí Hà Nội là có ô nhiễm.
Tức là có thể so sánh được với Bangkok nhưng mà chưa bằng Chiang Mai.
Bộ Tài nguyên Môi trường đã có một số nghiên cứu và các trường đại học cũng có một số nghiên cứu.
Thì phần lớn nó là do các cái nguồn ngay tại thành phố.
Tức là chủ yếu là giao thông này, xây dựng, bụi ngoài đường này, do cái.
Một số các cái hoạt động khác với số doanh nghiệp nhỏ vẫn còn trong thành phố.
Không chỉ có giao thông mà việc các công trường xây dựng xuất hiện dày đặc.
Cũng là một trong những nguyên nhân gây ô nhiễm không khí.
Tôi thì tôi đánh giá là nó quá mức nguy hiểm.
Đấy, cô nhìn trên công trình xem các thứ kia đã rơi tương xuống cái mái nhà chúng tôi thường xuyên.
Như thế là nhà tôi hai ngôi nhà đổ, còn hai ngôi nhà thì nó nghiêng luôn rồi.
Chúng tôi là suốt từ cái thời kỳ đó nó kéo dài như thế mấy tháng trời lúc làm cái tầng ngầm ấy.
Thì nó ồn ào suốt đêm.
Ngày đêm nó làm cả ngày cả đêm không thể nào hạn chế được nó.
Và dân chúng ở đây, khu vực liền kề này là và cận liền kề là không có ngủ nghê gì được.
Lượng bụi và chất thải rắn, tiếng ồn từ quá trình xây dựng từ nhiều công trình lớn cộng lại.
Dường như đang bức tử bầu không khí trong lành của con người mà không tấm chắn nào có thể che chắn được.
Khi môi trường không khí bị ô nhiễm.
Trong môi trường không chỉ có các loại khí độc, chất độc như các loại kim loại nặng.
Mà còn có các loại bụi gây hại rất lớn đến sức khỏe của con người.
Trong đó có bụi mịn PM 2.5. Đây là hạt bụi có kích thước siêu nhỏ dưới 2.5 micromet.
Không thể nhìn bằng mắt thường và có khả năng thấm qua da, đi vào máu.
Và phá hủy nhiều cơ quan nội tạng, đặc biệt là phổi.
Nguy hiểm hơn trong thời gian sắp tới, khi mùa đông đang đến gần.
Thời tiết lạnh, khô, ít gió khiến những hạt bụi và các vật chất độc hại.
Không có điều kiện khuếch tán lên cao mà tồn tại dưới dạng sương mù.
Làm cho mức độ ô nhiễm không khí nghiêm trọng hơn.
Biến đổi mà rất quan trọng và đóng góp cho cái việc ô nhiễm hay không ô nhiễm ở Hà Nội.
Thì nó lại là thời tiết.
Thì cái biến đổi về thời tiết ấy, nó.
thì nó lại là thời tiết
Gia ký Hà Nội lúc nào mà đứng đầu danh sách hay không.

thì lại là do biến đổi thời tiết
Ô nhiễm nhất của Hà Nội lại là thời điểm có một số ngày mà báo hay đăng.
Thì nó lại nằm ở 4, 5 giờ sáng.
Tức là cái lúc mà hoạt động ở Hà Nội gần như mọi thứ đã lắng xuống.
Chuẩn bị cho một ngày mới.
Về lý thuyết tính toán thì là phải là ít bụi nhất, thế nhưng nó lại là nhiều nhất.
Để cho thấy là cái tác động của các cái yếu tố khí tượng và thời tiết.
Nó ảnh hưởng đến cái nồng độ bụi trong không khí rất mạnh.
Mùa đông thì Hà Nội ô nhiễm hơn mùa hè.
Tức là đây ô nhiễm là cái lượng bụi trong không khí.
Như vậy, cùng với những thuận lợi về thời tiết và nguồn ô nhiễm không giảm.
Có thể nói thời gian sắp tới, dân cư ở các thành phố lớn, đặc biệt là Hà Nội.
Sẽ phải đối diện với tình trạng ô nhiễm không khí kéo dài.
Chính vì vậy, việc chủ động bảo vệ sức khỏe là vô cùng cần thiết.
Nên lưu ý theo dõi các thông tin quan trắc không khí từ các phương tiện truyền thông.
Những ngày không khí ô nhiễm được cảnh báo.
Các đối tượng nhạy cảm như trẻ em, người già không nên ra đường.
Đeo khẩu trang che chắn cơ thể khi ra khỏi nhà.
Những gia đình gần nguồn ô nhiễm không khí như đường giao thông, công trình xây dựng.
Thường xuyên phun nước rửa nhà cửa, đóng kín các cửa sổ, cửa ra vào, tiếp giáp khi không sử dụng.
Nên tạo thói quen rửa mắt, mũi bằng nước muối diệt khuẩn. Khói bụi từ các nhà máy, khói bụi từ phương tiện giao thông, khói bụi do đốt rác thải. Những hạt bụi nhỏ li ti trong không khí mà mắt thường không thể nhìn thấy được. Vấn đề ô nhiễm không khí vẫn đang tiếp diễn và không biết bao giờ mới kết thúc. Tuần nào cũng vậy, anh Thắng lại tháo.

Cho những chiếc máy lọc không khí này. Tôi thấy là có rất nhiều cảnh báo về việc bị ô nhiễm không khí.
Mà nhà tôi thì là 70 mét vuông nên là tôi mua 4 cái để mỗi cái này được nhà sản xuất khuyến cáo là được lọc được 20 mét.
Khi trở về nhà sau mỗi ngày làm việc và học tập.
Gia đình anh Thắng thường đóng kín các cửa sổ để bật những chiếc máy lọc không khí.
Mở cửa thì sợ ồn và bụi.
Xuất phát từ mối lo ngại về ô.
Nhiễm không khí ngoài trời, gia đình anh Thắng chọn cách tự bảo vệ mình.
Không khí thì lúc nào cũng đen kịt và đi ra ngoài thì ngoài cái việc cảnh báo về bụi mịn ra thì mình có thể thấy ngay là ô tô, xe máy thải ra ngay đường rất là nhiều và chính những người đi đường lại hít phải.
Giờ sáng tại ngã tư Trường Trinh Tôn Thất Tùng.
Đây là một trong những con đường hay ùn tắc và bụi mù.

Đi lại của các phương tiện giao thông rất cao.
Bức tranh ở đây trở nên u ám do bụi, thời tiết.
Còn người dân thì ngay cả sinh hoạt trong nhà cũng phải đeo khẩu trang.
Đường xá thì là chật, mà người thì đông kìn kịt thế này, đường đi như mắc cửi thế này rất là bụi.
Mà trong khi đó người ta làm thế này thì nhà tôi ở đây cứ phải là thật sự là phải đeo khẩu trang.
Đấy, thế cho nên là cái chuyện đấy bây giờ người đông.
Mà trong khi đó là có ở đây nó có một cái nhà, cái xe đấy là người ta đi quét ngày hai lần mà vẫn bụi thế.
Chứ đừng nói là nếu mà không có cái xe quét bụi này thì không hiểu là người dân sẽ sống ra sao.
Đoạn đường này làm rất đông người qua lại, bụi rất nhiều.
Bụi bây giờ không phải là bụi mà nhìn thấy mà bụi trong như là bụi mù trong không khí rất nhiều.
Vì xe cộ, xăng dầu nó bụi ra rất nhiều và ô nhiễm rất nhiều.
Khí thải của ô tô, xe máy. Đó là chúng tôi là gọi là 3,4 benzopyren.
Là cái chất này nó gây tác hại, gây ung thư phổi và ung thư cái phế quản.
Mà nó gắn với bụi thì hít vào đấy thì nó tác động lên cái gì? Lên cái tế bào của phế quản.
Và có thể gây nguy cơ ung thư phế quản.
Cái nữa thứ hai là nó gây viêm phế quản, gây teo đét cái phế quản, phải không ạ?
Mà chúng ta gặp nhiều nhất đó là viêm phế quản mãn tính.
Tại Thái Lan, trong 2 tuần đầu tháng 2, một đám mây bụi siêu vi PM2.5 dày đặc đã bao phủ Bangkok.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe con người lẫn động vật.
Một nhân viên văn phòng tại Thái Lan đã chia sẻ hình ảnh của mình với bàn tay dính máu sau khi hắt hơi.
Một bệnh viện thú y ở Bangkok cho biết một con thỏ đưa tới đây bị chảy máu mũi, còn con chó bị mất giọng nhiều ngày.